Vào sáng ngày hôm nay tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng ở hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, Đà Lạt.
Làm chết hai người, năm người khác bị thương để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng, đơn vị thiết kế và thi công bờ kè Ta Luy bị sập.
Và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan vụ sạt lở ta luy gây hậu quả nghiêm trọng, vào chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra những sai phạm tại công trình này và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.